Khu công nghiệp Thanh Bình là khu công nghiệp duy nhất của tỉnh Bắc Kạn từng được kỳ vọng rất lớn.
Trong việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Tuy nhiên, gần 10 năm qua.
Nhiều dự án đầu tư vào khu công nghiệp này không phát huy được hiệu quả.
Thậm chí cho đến nay vẫn có dự án chỉ nằm trên giấy. Điều này đã khiến phần lớn diện tích đất.
Ở đây bị bỏ hoang, gây ra lãng phí không hề nhỏ về tiền của nhà nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khu công nghiệp Thanh Bình có vốn đầu tư 244,7 tỷ đồng, trong đó nguồn vốn trung ương hỗ trợ
Tỷ đồng, phần còn lại từ ngân sách địa phương. Với tổng số 24 hạng mục hạ tầng kỹ thuật.
Khu công nghiệp Thanh Bình lần lượt được xây dựng trên quy mô diện tích hơn 62 hectare.
Và bắt đầu thu hút doanh nghiệp đầu tư từ năm 2009.
Thời điểm hưng thịnh nhất của khu công nghiệp này cũng chỉ vỏn vẹn 6 doanh nghiệp vào đầu tư.
Nhưng sau đó cũng dần tuyên bố phá sản.
Cho đến thời điểm hiện tại, chỉ còn duy nhất công ty cổ phần Saha Bắc còn hoạt động cầm chừng.
Để chờ phê duyệt dự án đầu tư mới sau khi dự án cũ không đem lại hiệu quả.
Thưa quý khán giả, tôi đang đứng ở phần đất tại khu công nghiệp Thanh Bình.
10 năm trước, đây được coi là một vùng đất vàng, hứa hẹn sẽ là một điểm nhấn phát triển kinh tế của tỉnh Bắc Kạn.
Tuy nhiên, suốt 10 năm qua, nhiều hạng mục công trình ở đây đã chưa một lần đi vào sử dụng.
Đằng sau tôi là một ví dụ.
Nó giống như một đại công trường đã được bỏ.
Không, rất là lâu rồi.
Tính đến cái lãng phí thì điều đó nó quá rõ.
Vì hiện nay có rất nhiều cái doanh nghiệp là họ rất cần đất để mà đầu tư vào khu công nghiệp.
Nhưng mà ban quản lý cũng không thể chỉ ra được là cái phần diện tích nào để cho họ vào đây để họ đầu tư.
Cái đấy là một cái rất là thiệt thòi.
Và nhà đầu tư họ đến rồi thì không có đất cho họ thì họ lại đi.
Đấy là một cái có thể.
Là một cái nỗi buồn của khu công nghiệp mình.
Và cái việc này thì gọi là lãng phí là quá lãng phí cho đến thời điểm này.
Không thu hút được những doanh nghiệp thật sự có năng lực, tâm huyết.
Chưa quan tâm đúng mức việc thẩm định các dự án đầu tư.
Hiệu quả đầu tư thấp được đánh giá là những nguyên nhân chủ yếu.
Khiến cho khu công nghiệp Thanh Bình bị lãng phí trong thời gian dài.
Một nghịch lý ở đây hiện nay, đó là những doanh nghiệp đã được giao phần lớn diện tích đất.
Thì nhiều năm qua không đầu tư nhà máy, giữ đất và bỏ hoang, lãng phí.
Nợ tiền sử dụng các dịch vụ ở khu công nghiệp.
Trong khi đó, có những doanh nghiệp khác muốn đầu tư vào khu công nghiệp Thanh Bình.
Lại không còn đất để cấp.
Trong cái quản lý nhà nước của mình thì cũng có một cái vấn đề.
Mà mình ở đây là chưa thật sự gọi là mạnh mẽ.
Trong cái việc giải quyết dứt điểm những cái vướng mắc, những cái tồn tại.
Những cái việc mà theo luật định quy định mình áp dụng.
Thì nó một phần nào nghe nó có vẻ cứng nhắc.
Nhưng một phần nào mình cũng còn chưa thật sự là làm cho nó được chuẩn mực.
Thì với những cái tình trạng như thế này.
Thì ban quản lý cũng sẽ đề xuất với tỉnh là giải quyết cho theo đúng luật.
Và thu hồi những cái diện tích nào mà không có hiệu quả.
Đầu tư lớn, hiệu quả thấp đang là bất cập của rất nhiều công trình có vốn bằng ngân sách nhà nước tại Bắc Kạn.
Với số tiền đầu tư gần 245 tỷ đồng.
Nhưng 10 năm qua, khu công nghiệp này chỉ đóng góp cho ngân sách tỉnh trên 10 tỷ đồng.
Vấn đề quan trọng với ban quản lý khu công nghiệp Thanh Bình.
và các cấp ngành của tỉnh hiện nay.
Đó là cần sớm có giải pháp, quyết liệt hơn trong việc thu hồi đất.
Không để những doanh nghiệp có năng lực yếu, đầu tư không hiệu quả ở trong khu công nghiệp này.
Nếu không kiên quyết, hy vọng về một điểm sáng góp phần thúc đẩy nền kinh tế địa phương.
Tạo công ăn việc làm cho người dân từ khu công nghiệp này là quá xa vời.